Khốc này, ngày hôm nay 16 tháng 3, thay mặt Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã gửi lời thăm hỏi sâu sắc đến gia đình các nạn nhân vụ tai nạn giao thông này.
Đồng thời, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng chỉ đạo tỉnh Hà Nam, các cơ quan liên quan sớm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Chiếc xe chở khách 16 chỗ biển kiểm soát 29B 17704 do tài xế Lương Thành Uy quê tỉnh Thái Bình điều khiển.
Khi đi tới ngã năm giao cắt giữa đường tránh thành phố Phủ Lý, đường Lê Chân kéo dài và đường chuyên dùng vào công ty xi măng Bút Sơn, huyện Kim Bảng, đã xảy ra tai nạn với xe tải biển kiểm soát 89C 11002 do tài xế Phạm Hải Ninh ở Tiên Lữ, Hưng Yên điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến cho phần bên phải và đầu xe ô tô 16 chỗ bị hư hỏng nặng. Nhiều mảnh vỡ của xe khách nằm vương vãi khắp mặt đường. Nhiều người trên xe ô tô khách bị văng ra ngoài. Vụ tai nạn khiến 3 người chết và 14 người bị thương.
Đi từ Hòa Bình, từ thành phố Hòa Bình về như thế là cái gì ở Tiền Hải này này, ở về Thái Bình thì lúc giờ ngồi đằng sau thì mình cũng chẳng biết là tự nhiên là làm cái ầm cái này thôi là bao nhiêu người là lăn ra ngoài. Còn mình thì thế là gãy hai chân này thôi.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, các lực lượng chức năng đã có mặt tổ chức đưa các nạn nhân đi cấp cứu, tiến hành bảo vệ hiện trường, triển khai các biện pháp nghiệp vụ để điều tra nguyên nhân xảy ra.

Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã điều động xe cứu thương và các y bác sĩ nhanh chóng đến hiện trường để đưa nạn nhân vào viện.
Tôi và cùng chí giám đốc công an đã trực tiếp lên cái hiện trường để chỉ đạo cái việc mà các cái việc mà đưa người đi cấp cứu rồi chữa chạy.
Lực lượng công an thì tôi đã chỉ thị cho lực lượng công an là phải dồn tất toàn lực lượng ra để coi như là tập trung chỉ đạo để đưa người, trước mắt là đưa người đi cấp cứu.
Cái thứ hai là tôi cũng đã trực tiếp điện cho đồng chí giám đốc bệnh viện đa khoa của tỉnh và đồng chí giám đốc sở y tế là phải dồn hết các lực lượng y bác sĩ để cứu sống người bệnh.
Chúng tôi tiếp nhận trong đó thì có 3 nạn nhân đã tử vong trước khi đến nhập viện và 2 nạn nhân thì bị chấn thương sọ não và cột sống nặng.
Thế số còn lại thì hầu hết là bị chấn thương ở chi thể, thì chúng tôi đã tiến hành cấp cứu toàn bộ cho số bệnh nhân đó, đến giờ phút này thì cũng tương đối ổn định.
Các bệnh nhân bị gãy chi thể thì đã được phân về các khoa chấn thương để các bác sĩ chuyên khoa trực tiếp điều trị.
Còn bệnh nhân tử vong thì đã chuyển xuống dưới nhà đại thể và đã thông báo cho người nhà và thông báo cho cơ quan pháp y để chuẩn bị thực hiện.
Thế và tập trung cán bộ để điều trị những các bệnh nhân chấn thương sọ não, chấn thương cột sống đang nằm tại khoa cấp cứu.
Đến giờ phút này thì các bạn thấy là còn lại 4 bệnh nhân nặng thì đang nằm tại khoa cấp cứu và chúng tôi đang tập trung người để tiếp tục điều trị cho người nhà.
Và giải quyết những các cái công việc.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo công an tỉnh Hà Nam cũng đã đến thăm hỏi các nạn nhân đang nằm viện.
Tỉnh hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5 triệu đồng, người bị thương 3 triệu đồng và chi trả toàn bộ chi phí tại bệnh viện.
Đối với việc khắc phục hậu quả tai nạn thì bây giờ lực lượng công an là đang tập trung mọi cái lực lượng ra để mà kiểm tra khám xét hiện trường.
Để làm sao mà khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân để.
Tìm ra nguyên nhân để có cái giải pháp cũng như làm cơ sở để chỉ đạo sau này.
Cái thứ hai nữa là chỉ đạo bệnh viện và ngành y tế phải tập trung mọi nguồn lực và các cơ số thuốc có thể tốt nhất.
Để phục vụ chữa trị cho các cái người bị nạn.